Nằm trong các hoạt động thuộc chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chiều nay, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bunyang Volachit đã có buổi gặp mặt Hội hữu nghị Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit bày tỏ niềm vui mừng được đón tiếp đoàn.
Cùng đoàn ôn lại những kỷ niệm về tình hữu nghị Việt Lào được tiếp nối qua các thế hệ.
Và những thành viên có mặt trong đoàn hôm nay là một minh chứng rõ nét.
Trong đoàn có rất nhiều thế hệ, các đồng chí lớn tuổi đã có nhiều năm tháng chiến đấu.
Đồng cam cộng khổ với nhân dân các dân tộc Lào và đến nay tình cảm đó vẫn vẹn nguyên.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào mong rằng các thành viên trong đoàn nói riêng.
Cũng như Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Lào nói chung sẽ có những đóng góp thiết thực hơn nữa.
Góp phần thắt chặt mối quan hệ giữa nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Báo cáo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào về tình hình hoạt động của Hội hữu nghị Việt Nam Lào.
Hội cũng khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Hội hữu nghị Lào Việt Nam.
Làm hết sức mình để góp phần vun đắp cho mối quan hệ đặc biệt Việt Lào.
Nhất là quan hệ giữa nhân dân hai nước mãi mãi gắn bó keo sơn.
Ngày càng phát triển lên tầm cao mới vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.